Ngày 2 tháng 1, một nhóm đối tượng đi vỏ lại composite chạy đầu máy xa, dùng chai thủy tinh chứa xăng.
Nghi là bom xăng ném xuống tàu cá trên vùng biển thuộc xã Khánh Hội, tỉnh Cà Mau, khiến cho tàu này bốc cháy dữ dội.
Vào ngày 4 tháng 1, Văn phòng huyện ủy U Minh, tỉnh Cà Mau có báo cáo về vụ dùng bom xăng.
Hủy hoại tàu cá trên vùng biển xã Khánh Hội, tỉnh Cà Mau.
Theo thông tin ban đầu, sáng 2 tháng 1, thuyền trưởng tàu cá số hiệu CM 9126 TS bị đốt.
Là ông Trương Hoài Phong, ngụ huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đến đồn biên phòng Khánh Hội trình báo vụ việc bị nhóm người lạ tấn công.
Vào rạng sáng cùng ngày, trong lúc tàu đang neo đậu tại vùng biển nêu trên.
Thì ông Phong nghe tiếng máy di chuyển về hướng tàu nên kiểm tra.
Thì phát hiện nhóm đối tượng lạ mặt đi trên vỏ lại composite chạy bằng đầu máy xe.
Dùng chai thủy tinh chứa xăng đốt rồi ném lên tàu khiến tàu cá bị bốc cháy dữ dội.
Sau khi ném bom xăng, nhóm người này chưa đi ngay mà chạy quanh xem tình hình.
Cho đến khi tàu cá cháy bị chìm hẳn rồi mới rời đi.
Thiệt hại tài sản bước đầu ước tính khoảng 2 tỷ đồng, không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.